Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết đang tạm giữ hình sự một đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Đối tượng là Cao Thị Nhàn, sinh năm 1992, trú tại phường Cửa Nam.
Qua điều tra, Cao Thị Nhàn khai nhận đã cho nhiều người dân vay tiền.
Với lãi suất từ 5 đến 7 đồng trên một triệu một ngày.
Khi người vay chậm trả, Nhàn cùng tay chân đến nhà đe dọa đánh đập người vay tiền.
Đối tượng này còn cho một người ở Vinh vay 450 triệu đồng.
Với lãi suất là 7 đồng một triệu đồng một ngày, thu lợi bất chính hơn 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.